Theo thông tin ban đầu, trưa ngày 5 tháng 5, em K đi câu cá và sử dụng loại dây câu có hai lưỡi câu gắn vào hai đầu của một sợi dây dài khoảng 20 cm.
Trong lúc ngồi câu, em đã đưa lưỡi câu vào miệng và vô tình nuốt vào thực quản.
Một lưỡi câu của đầu dây còn lại vẫn ở bên ngoài miệng.
Gia đình đã nhanh chóng đưa em ca đến bệnh viện Bà Rịa để cấp cứu.
Tại đây, các bác sĩ thăm khám, chụp X quang và hội trần với các bác sĩ nội soi và gây mê.
Sau đó, em K đã được thực hiện nội soi thực quản để gắp dị vật.
Khi nội soi vào thực quản, bác sĩ phát hiện lưỡi câu có dính theo sợi dây và đang bị kẹt ở thực quản.
Bác sĩ nội soi đã gắp lưỡi câu ra ngoài an toàn, niêm mạc vùng hầu họng và thực quản của bệnh nhân không bị tổn thương.
Hiện tại, tình trạng sức khỏe của em ca đã ổn định.
Trước đó, thông tin từ Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng cho biết, bệnh viện vừa cấp cứu thành công trường hợp bệnh nhi 5 tuổi.
Hóc dị vật do nuốt phải viên pin dùng cho đồ chơi.
Bệnh nhi là cháu DTH sinh năm 2019, trú tại quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng, nhập viện trong tình trạng khó thở nguy kịch.
Gia đình cháu bé cho biết, trong quá trình chơi, cháu đã tự tháo pin trong đồ chơi cho vào mồm ngậm và không may nuốt phải.
Các bác sĩ Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng đã tiến hành thăm khám, kịp thời gây mê, nội soi và gắp dị vật là viên pin dạng cúc.
Có đường kính 1,5 cm ra khỏi dạ dày của cháu bé an toàn.
Theo các bác sĩ Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng, dị vật là pin bên trong có chứa hóa chất rất độc.
Nếu để nằm lâu trong dạ dày, pin sẽ phân hủy, phát tán chất độc ra ngoài sẽ gây hoại tử, có nguy cơ ảnh hưởng đến tính mạng.
Được biết, thời gian qua, Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng đã tiếp nhận và tiến hành nội soi, gắp thành công rất nhiều ca bệnh là trẻ em.
Nuốt phải dị vật các loại như pin, đồng xu, đinh vít, lưỡi câu, chìa khóa, kim tiêm.
Một bệnh nhân khác là cháu N N Q, sinh năm 2019, trú tại huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Nhập viện do nuốt phải vật thể kim loại dạng đồng xu có đường kính tới 3 cm bị hóc trong thực quản.
Cũng tại Hải Phòng, hồi đầu năm, Bệnh viện Quốc tế Sản Nhi Hải Phòng cấp cứu và điều trị thành công cho hai bệnh nhi do nuốt phải dị vật.
Trong đó có trường hợp bé NMK sinh năm 2018 ở xã Hồng Phong, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, nuốt cả sợi dây chuyền dài, đúc dạng xích vào trong ổ bụng.
Khuyến cáo về tình trạng nuốt dị vật ở trẻ, tiến sĩ bác sĩ Ngô Anh Vinh, Phó trưởng khoa sức khỏe vị thành niên, Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết.
Hóc dị vật là một cái tai nạn sinh hoạt khá là thường gặp trong cuộc sống của chúng ta.
Trong cái xử trí có nhiều trường hợp chúng ta xử trí kịp thời tại hiện trường, tuy nhiên là vẫn không thể cứu được hoặc để lại di chứng nặng nề.
Bởi vì ngoài vấn đề chúng ta xử trí kịp thời nhưng mà chúng ta xử trí có đúng cách hay không thì đó là một vấn đề rất là quan trọng.
Với một điều thứ hai là trong một số loại dị vật do tắc nghẽn đường thở hoàn toàn gây suy hô hấp nặng thì vẫn vấn đề xử trí cũng rất là khó khăn tại hiện trường.
Vì thế cho nên là tùy loại dị vật và mức độ tắc nghẽn của dị vật và chúng ta nắm cái kỹ thuật mà xử trí dị vật có tốt không.
Thì cái đó nó sẽ quyết định rằng là vấn đề cứu sống trẻ hoặc là để hạn chế di chứng của trẻ.
Có một số cái sai lầm khi mà bố mẹ trẻ xử trí ban đầu khi mà trẻ bị hóc dị vật.
Ví dụ như là bố mẹ sẽ cố gắng cho trẻ ăn hoặc là uống để làm sao mục đích là gì? Để là đẩy cái dị vật vào trong.
Nhưng tuy nhiên với dị vật đường thở thì cái điều đấy vô hình chung có thể là làm cho trẻ càng bị tắc nghẽn đường thở và là cái tổn thương suy hô hấp càng nặng hơn và nguy hiểm hơn.
Ngoài ra một số cái sai lầm là bố mẹ sẽ thường hay cố tình dùng tay để mà móc dị vật ra ngoài.
Với những dị vật ở sâu thì khi mà chúng ta dùng tay bóc dị vật ra thì điều ấy rất là nguy hiểm.
bởi vì chúng ta vô hình dung có thể là đẩy dị vật vào đằng trong